Bộ Giao thông Vận tải vừa ban hành quyết định từ ngày 1 tháng 4 tới đây sẽ dừng thí điểm việc triển khai taxi công nghệ.
Việc thí điểm kinh doanh taxi công nghệ theo quyết định 24 năm 2016 của Bộ Giao thông Vận tải sẽ dừng từ ngày 1 tháng 4 năm 2017.
Các hình thức kinh doanh này sẽ chuyển sang áp dụng theo Nghị định 10 năm 2020 của Chính phủ.
Có hiệu lực từ ngày 1 tháng 4, thay thế Nghị định 86/2014.
Cụ thể, tất cả xe kinh doanh vận tải hành khách dưới 9 chỗ được xác định là taxi.
Những xe này có quyền lựa chọn gắn màu taxi trên nóc xe hoặc phải dán chữ xe taxi bằng vật liệu phản quang trên kích thước và kính sau xe.
Bộ Giao thông Vận tải đề nghị Sở Giao thông Vận tải các địa phương gồm Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Quảng Ninh, Khánh Hòa.
Hướng dẫn yêu cầu các đơn vị thí điểm kinh doanh taxi công nghệ dừng hoạt động từ ngày 1 tháng 4.
Các đơn vị cung cấp phần mềm hỗ trợ kết nối vận tải đang thí điểm.
Các đơn vị đang liên kết phương tiện chủ động lựa chọn hình thức kinh doanh phù hợp theo Nghị định 10.
Trường hợp xe dưới 9 chỗ đang thí điểm là xe hợp đồng, kể từ ngày 1 tháng 4 nếu tiếp tục hoạt động là xe hợp đồng.
Phải cấp lại phù hiệu và dán lên kính xe, thực hiện xong trước ngày 1 tháng 7 năm 2020.
Trường hợp có nhu cầu chuyển sang xe taxi phải thực hiện cấp lại phù hiệu theo Nghị định 10 năm 2000.